Tại Nghĩa trang liệt sĩ huyện biên giới Đức Cơ, Đảng bộ, chính quyền cùng đông đảo nhân dân các dân tộc tỉnh Gia Lai.
Và đại biểu đến từ Vương quốc Campuchia, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Đã trang trọng tổ chức lễ đón, lễ truy điệu và an táng hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Hy sinh trên chiến trường Campuchia.
Sau gần 8 tháng trong mùa khô 2018-2019, đội quy tập hài cốt liệt sĩ K52, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai.
Đã tìm kiếm và quy tập được 17 hài cốt liệt sĩ tại Vương quốc Campuchia.
Đến nay, sau 19 năm thực hiện công tác tìm kiếm, quy tập hồi hương liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Hy sinh trên chiến trường Campuchia, lực lượng chuyên trách của tỉnh Gia Lai đã tìm kiếm cất bốc.
Và hồi hương được 1.412 hải cốt liệt sĩ về với đất mẹ.
Trong cuộc đấu tranh giúp nhân dân Campuchia giành độc lập, thoát khỏi họa diệt chủng.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam đã sát cánh cùng nhân dân Campuchia.
Anh dũng chiến đấu, hy sinh.